Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ đã có thông báo đến các công ty vận tải.
Đơn vị quản lý bến khách về việc mở lại các tuyến vận tải hành khách cố định đi đến thành phố và ngược lại.
Cụ thể, 7 tỉnh đồng ý mở các tuyến hành khách đối lưu là Bình Định, Quảng Ngãi, Cà Mau.
Lâm Đồng, Trà Vinh, Long An, An Giang.
Trong đó tuyến xe khách cố định Cần Thơ Cà Mau, Cần Thơ Long An và Cần Thơ Trà Vinh.
Có tần suất hoạt động bình thường, các tuyến còn lại tần suất hoạt động 50%. Thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Cần Thơ sẽ tiếp tục cập nhật bổ sung thêm các tuyến mới nếu các địa phương khác đồng ý.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ đã có công văn gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Về việc kết nối lại hoạt động vận tải hành khách cố định từ thành phố Cần Thơ đi đến 29 tỉnh thành và ngược lại.